Tính đến 5 giờ chiều ngày hôm qua, mưa lũ đã làm 2 người chết, một người mất tích và 5 người bị thương.
Cụ thể, mưa lũ làm sập 2 nhà, 50 nhà bị tốc mái, 262 thuyền ghe bị chìm, khoảng 2.600 lồng bè bị thiệt hại.
Hơn 88.000 hectare lúa và khoảng 17.000 hectare hoa màu bị ngập, thiệt hại.
Hiện ngập lụt vẫn xảy ra ở một số vùng trũng thấp ven các huyện Hải Lăng, Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong, Cam Lộ.
Và thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị và một số khu vực của huyện Phú Vang, Phong Điền, Quảng Điền, Phú Lộc, Hương Thủy, Thừa Thiên Huế.
Khắc phục tình trạng hậu quả thiên tai, lực lượng công an đang tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Giúp dân tổ chức tiêu úng, nước rút đến đâu thu hoạch đến đó.
Đến chiều ngày hôm qua, các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định và Phú Yên đã thu hoạch được hơn 23.000 ha lúa.
Đã trục vớt được 171 tàu thuyền trong tổng số 262 tàu bị chìm.